Sau đây là lời cảm ơn của ban lễ tang và gia đình đồng chí Trần Quốc Hương.
Ban lễ tang cấp nhà nước và gia đình đồng chí Trần Quốc Hương xin trân trọng cảm ơn.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí cán bộ lão thành cách mạng, các tướng lĩnh và lực lượng vũ trang nhân dân.
Đại diện các ban bộ ngành đoàn thể ở trung ương, đại diện các tỉnh ủy, thành ủy.
Các ban nội chính tỉnh ủy, thành ủy và các cơ quan tổ chức khác.
Bà con quê hương, khối phố, họ hàng, bạn bè gần xa.
Các cơ quan thông tấn báo chí, phát thanh truyền hình trung ương và địa phương.
Đã gửi thư điện chia buồn, đưa tin, gửi vòng hoa đến viếng.
Dự lễ truy điệu, lễ an táng đồng chí Trần Quốc Hương.
Đồng chí nguyên là Bí thư Trung ương Đảng khóa 6.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa 4.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Hà Nội.
Phó chủ nhiệm thứ nhất Ủy ban Thanh tra Nhà nước.
Nay là Thanh tra Chính phủ.
Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch.
Thuộc Hội đồng Bộ trưởng.
Nay là chính phủ.
Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Về nơi an nghỉ cuối cùng.
Tại nghĩa trang thành phố Hồ Chí Minh.
Trong lúc tăng gia bối rối.
Có điều gì sơ suất xin được lượng thứ.